Sáng ngày 20 tháng 2, tại 18 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Quảng Nam đã đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân năm 2019.
Năm nay, tỉnh Quảng Nam giao 2.400 thanh niên lên đường nhập ngũ làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Năm 2019, toàn tỉnh Quảng Nam tiếp tục thực hiện tốt công tác tuyển quân, bảo đảm số lượng và chất lượng.
Làm tròn khâu tuyển người nào chắc người đó, hoàn thành 100% chỉ tiêu trên giao.
Năm nay, tỉnh Quảng Nam tiến hành giao 2.400 thanh niên nhập ngũ cho các đơn vị nhận quân.
Gồm quân đoàn 3, quân chủng phòng không không quân, quân chủng hải quân, cảnh sát biển.
Các đơn vị thuộc Quân khu 5, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Nam và Trung đoàn 885, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam.
Theo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam cho biết, thanh niên nhập ngũ năm nay đạt chất lượng cao.
Trong đó thanh niên đạt sức khỏe loại 1 và loại 2 gần 1.200 thanh niên.
Có 230 thanh niên trình độ đại học, cao đẳng và trung cấp, có 13 thanh niên nhập ngũ là đảng viên.
Thanh niên là công nhân viên chức và 2.071 thanh niên có tuổi đời từ 18 đến 22 tuổi.